Bên hành lang Quốc hội, trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân về việc quản lý các cơ sở cai nghiện này.
Các đại biểu cho rằng cần phải làm tốt công tác tuyên truyền cho người cai nghiện.
Đồng thời đối với những cơ sở xảy ra tình trạng trốn trại phải xử lý nghiêm đối tượng cầm đầu gây kích động.
Đối với những cái hành vi mà phá trại như thế là phải được xử lý nghiêm.
Mà phá trại có nghĩa là anh phải chống người thi hành công vụ.
Phải là hủy hoại tài sản, phá hoại tài sản, đập phá.
Như thế thì phải dựa vào những cái căn cứ của pháp luật.
Nếu mà đủ căn cứ thì sẽ xử lý theo đúng quy định.
tuy vào tình hình thực tế
Tình hình thực tế của từng trại để mình xử lý cho phù hợp.
Tôi lấy ví dụ như ở một cái trại nọ, trại A nào chẳng hạn.
Thì ở đây cơ sở vật chất nó quá kém.
Thì mình dứt khoát phải đầu tư cơ sở vật chất cho nó tốt hơn, đề phòng người ta trốn.
Hoặc ở một trại nào đó nguyên nhân trốn là do cái chế độ chính sách mình làm chưa đúng với trại viên.
Thì dứt khoát mình phải làm đúng chế độ chính sách của nhà nước.
Và làm tư tưởng thật tốt cho người ta.
Nếu cái trại nào đó mà cái lực lượng bảo vệ của cái ngành lao động thương binh xã hội nó quá mỏng.
Thì mình lại phải tăng cường lực lượng để mình bảo vệ cho nó tốt.
Thế còn sau khi sự việc xảy ra thì lực lượng công an đã có mặt kịp thời rồi.
Dứt khoát là mình phải lập lại cái trật tự ở đó.
Và cách tốt nhất đó là gì? Đó là phân hóa ra.
Mình không thể xử lý được toàn bộ.
Đối tượng nào chỉ huy kích động cầm đầu dứt khoát phải xử lý nghiêm.
Còn những cái đối tượng người ta a dua, người ta nhất thời, người ta vi phạm.
Thì mình phải tách ra để có một cái chính sách xử lý cho phù hợp.
Và vấn đề xử lý nghiêm những người vi phạm cũng là một trong những cái răn đe rất là lớn cho những cái trại khác.
Nếu không nó cứ liên tục như vậy thì nó rất là.